Trước việc xuất hiện chuỗi lây nhiễm hàng chục ca tại các chợ đầu mối Bình Điền và Hóc Môn.
Ngày 27 tháng 6, lực lượng chức năng thành phố Hồ Chí Minh đã khẩn trương tiến hành các biện pháp khoanh vùng dập dịch.
Tại các ổ dịch này, đồng thời lên phương án đảm bảo hoạt động kinh doanh của các chợ đầu mối trong tình hình mới.
Trong ngày hôm nay, toàn bộ khu vực chợ Bình Điền, quận 8 với diện tích 30 hectare đã được phun khử khuẩn.
Lực lượng của Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh và Quân khu 7 đã phun khử khuẩn Cloramin B.
Bên trong 7 nhà lồng chợ và 2 nhà kho, các bãi đậu xe, các khu vực đường nội bộ và vùng phụ cận của chợ.
Trong khi đó, sau khi ghi nhận 19 ca nhiễm tại chợ đầu mối Hóc Môn.
Ủy ban nhân dân huyện Hóc Môn đã cho tạm dừng các hoạt động tập kết giao hàng.
Mua bán trực tiếp tại chợ đầu mối Hóc Môn trong một tuần từ 0 giờ ngày 28 tháng 6 đến 0 giờ ngày 4 tháng 7.
Để thực hiện công tác phòng chống dịch COVID-19.